Chương trình tôn vinh nghệ thuật hát chầu văn với tên gọi Hát Văn Thi một thời vang bóng đã diễn ra tại đình Lưu Phái, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động với chủ đề Về nguồn, trải nghiệm cùng di sản văn hóa phi vật thể của Hà Nội năm hai.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động giới thiệu, truyền dạy nhằm giúp cho đông đảo người dân yêu thích, quan tâm tới các loại hình di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu của Hà Nội.
Qua đó góp phần khơi dậy ý thức tự hào dân tộc, tình yêu Tổ quốc và trách nhiệm gìn giữ phát huy vốn văn hóa quý báu của cha ông để lại.
Điểm nhấn của chương trình với phần giao lưu, trao đổi kinh nghiệm về thể loại hát văn thi giữa các nghệ nhân cao tuổi với các thế hệ kế cận.
Ngay sau buổi tọa đàm, các cung văn và nhiều nghệ nhân hát văn, câu lạc bộ hát văn tên tuổi ở miền Bắc cùng nhau thi tài với nhiều bài hát văn cổ.
Tổ chức được thế này là quý hóa, để nâng cao cái nghề nghiệp lên.
Và cái đạo mẫu thì cũng dâng lên một ấy.
Tuy ở kia người ta công nhận rồi, nhưng mà mình cái nề nếp của nước mình thì mình còn dâng được, mình còn ca ngợi lên thêm được.
Bên Trung tâm Văn hóa Thăng Long có mời tôi ra ngoài này để tham gia chương trình hát văn thi.
Thì tôi cũng rất là vui vì ra đây lại được.
Giao lưu với lại các cụ cây cao bóng cả và được nghe lại những lời hát của các cụ để được học hỏi thêm ạ.
Chương trình đã mang lại không gian trải nghiệm văn hóa hết sức độc đáo cho nhiều bạn trẻ có niềm đam mê với các loại hình văn hóa phi vật thể của dân tộc.